Mua sắm trực tuyến đang là một trong những chủ đề được mọi người nói đến nhiều nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Thị trường thương mại điện tử mỗi năm tăng 40% trong khi tốc độ phát triển của thị trường bán lẻ nói chung duy trì ở mức 10%.
Số lượng cửa hàng bán hàng trực tuyến ngày một gia tăng và giá sản phẩm là một yếu tố quan trọng góp phần tạo nên xu hướng này.
Tiếp theo tuần lễ thương mại điện tử do Bộ Công Thương tổ chức.
Thì những buổi gặp mặt trưng bày sản phẩm như thế này đã góp phần khẳng định niềm tin vào hệ thống thương mại điện tử tại Việt Nam.
Người tham dự đến từ nhiều địa phương trong cả nước, họ đến để trưng bày sản phẩm, học cách quét mã vạch và để nhận biết hàng hóa trên trang thương mại điện tử.
Trang thương mại điện tử DealShaker nó cũng không là ngoại lệ so với các trang khác.
Ở cái chỗ là nó chấp hành tất cả những cái luật về thương mại ở các nước cũng như là các khu vực trên thế giới.
Ví dụ tôi nói ví dụ như là những cái hàng mà mang cái tính chất là có cái thương quyền, thương hiệu giống như là hàng của các hãng nổi tiếng.
Thì tất nhiên nếu như một cái người mà muốn giới thiệu những cái hàng đó trên trang thương mại điện tử.
Không phải dễ dàng là mà họ muốn đăng cái hàng hóa đó lên là họ đăng, mà họ phải chứng minh được là họ có cái quyền phân phối những cái hàng có thương hiệu thương quyền như vậy.
DealShaker nó là một cái kênh thương mại điện tử mà nó hoạt động hiện nay, nó tuy rằng nó mới ra đời.
Nhưng phải nói là nó hoạt động rất là tiến bộ, vượt bậc.
Nó mới có hơn một năm thôi nhưng nó đã trải dài rộng khắp trên thế giới.
Có 10 tháng mà doanh số nó đạt khoảng 1,5 tỷ euro.
Đó là một con số mà Alibaba cũng như Amazon cũng như các công ty tập đoàn lớn ở trên thế giới đều mơ ước.
Với một quốc gia có đến 53% dân số sử dụng internet.
Và gần 50 triệu thuê bao sử dụng smartphone.
Thị trường thương mại điện tử ở Việt Nam được dự đoán sẽ bùng nổ trong thời gian tới.
Bởi người dân có thể tận dụng thời gian để kinh doanh trên các trang điện tử, ngay cả các trang trên thế giới như DealShaker.
Để thương mại điện tử phát triển, ông Trần Tuấn Anh, Bộ trưởng Bộ Công Thương cho rằng cần phải hoàn thiện môi trường pháp lý.
Thông qua việc ban hành và thực thi các đạo luật và các văn kiện dưới luật, điều chỉnh các hoạt động thương mại.
Thích ứng với pháp lý và tập quán quốc tế.
Về giao dịch thương mại điện tử.
Hạ tầng thương mại điện tử cũng như phát triển thương mại điện tử được coi là một cái nền tảng quan trọng.
Để giúp cho tăng cường cái năng lực cạnh tranh của sản phẩm cũng như của hệ thống phân phối và của doanh nghiệp của chúng ta.
Phần lớn là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và vì vậy thì trong các khung khổ hợp tác và chính sách của chính phủ.
Hợp tác quốc tế cũng như chính sách của chính phủ về phát triển hạ tầng thương mại điện tử.
Thời gian tới năm 2019 sẽ phải tiếp tục được hoàn thiện để đảm bảo những cái lợi ích.
Cũng như mức độ an toàn và sự phát triển bền vững của thị trường hạ tầng thương mại điện tử.
Cũng như là cái thị trường thương mại điện tử ở tại Việt Nam.
Kinh tế số của Việt Nam sẽ đi theo con đường nào?
Đây là câu hỏi cũng được Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đặt ra tại nhiều cuộc họp.
Thủ tướng cũng chỉ rõ, cần phải tăng cường thanh toán điện tử và tạo môi trường thuận lợi cho thương mại điện tử phát triển.
Nhất là các trang đã có tên tuổi trên thế giới.
Nhằm tăng cường điều phối, hợp tác chính sách phát triển dịch vụ thanh toán điện tử trong nước và quốc tế.